Cao của ASEAN, Thủ tướng khẳng định các chính phủ tạo điều kiện tối đa hỗ trợ doanh nghiệp kết nối, phát huy sáng tạo với nhiều ý tưởng mới để hiện thực hóa kế hoạch kinh doanh trong thị trường ASEAN 630 triệu dân. Quy mô GDP năm ngoái gần 3.000 tỷ đô la Mỹ, là nền kinh tế thứ ba tại châu Á và thứ năm trên thế giới. Thủ tướng mong các doanh nghiệp hợp tác với các chính phủ trong phát huy các thành tựu khoa học công nghệ để tạo bứt phá trong phát triển. Thủ tướng cho rằng chính sách hướng Nam mới do Tổng thống Hàn Quốc khởi xướng là sự đồng điệu với ý tưởng về cộng đồng ASEAN Hàn Quốc. Kết nối tương lai sẽ góp phần nâng tầm quan hệ hai bên. Hàn Quốc sẽ sát cánh cùng ASEAN xây dựng cộng đồng ASEAN 2025 hướng tới mục tiêu chung là hòa bình, thịnh vượng ở Đông Á. Theo đó, Thủ tướng tin rằng hai bên sẽ hợp tác thành công, đưa kim ngạch thương mại từ 160 tỷ đô la Mỹ năm ngoái tăng lên đạt 200 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020, trong đó riêng kim ngạch Việt Nam Hàn Quốc năm nay đạt gần 67 tỷ đô la Mỹ, bằng trên 40% kim ngạch của ASEAN.
Năm 2020, Việt Nam Hàn Quốc đang phấn đấu đạt con số 100 tỷ đô la Mỹ kim ngạch thương mại song phương, chiếm 50% kim ngạch ASEAN Hàn Quốc.
Việt Nam có 9.000 dự án của Hàn Quốc đã đầu tư thành công, trong đó có nhiều doanh nghiệp công nghệ như Samsung.
Thủ tướng đề nghị các lãnh đạo cấp cao doanh nghiệp chủ động thích ứng, linh hoạt, sáng tạo, bởi đây là nền tảng cho thành công trong tình hình kinh tế thế giới biến động khó lường.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp Hàn Quốc đứng top 5 trong công nghệ thông tin trên toàn cầu cần tăng cường đầu tư vào ASEAN, mong muốn thấy nhiều hơn nữa doanh nghiệp hai bên đầu tư vào phát triển công nghệ thân thiện với môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Là Chủ tịch ASEAN năm 2020, cùng với các nước ASEAN, Việt Nam chào đón các doanh nghiệp Hàn Quốc.
thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp hàn quốc đứng top năm trong công nghệ thông tin trên toàn cầu cần tăng cường đầu tư vào asean mong muốn thấy nhiều hơn nữa doanh nghiệp hai bên đầu tư vào asean mong muốn thấy nhiều hơn nữa doanh nghiệp
thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp hàn quốc đứng top năm trong công nghệ thân thiện với môi trường ứng phó với biến đổi khí hậu